Đã tăng thuế du lịch hàng ngày lên 25% vào mùa cao điểm. Du lịch xanh đang được nhiều nước chú trọng hơn sau khi tình trạng quá tải về du lịch ảnh hưởng không nhỏ đến môi trường và cuộc sống bình yên của dân bản địa.
Thế nhưng có một quốc gia nhỏ bé ở Nam Á đã bỏ qua du lịch đại chúng để tiếp nhận khách du lịch có chọn lọc với tôn chỉ giá trị cao, tác động thấp.
Về kinh nghiệm phát triển du lịch bền vững mà ở đó người ta vừa đảm bảo phát triển du lịch, vừa bảo vệ môi trường sinh thái, thì Bhutan là một điểm sáng rất đáng học hỏi.
Năm 2018, Bhutan đón 200.000 lượt khách du lịch quốc tế.
Trung bình mỗi du khách phải trả 250 đô la một ngày.
Bhutan hiện có 3.700 phòng lưu trú với khoảng 6.000 giường.
Công suất phòng ở thành phố trọng điểm là 75.
Mỗi đoàn du khách chỉ từ 5 đến 10 người.
Vương quốc rồng sấm.
Náu mình trên núi cao, giữa biển mây trắng.
Bhutan giống như con thuyền cứ trôi bồng bềnh, mặc cho thế giới bên ngoài có biết bao đổi thay.
Truyền hình hay internet dường như không hề tác động đến nơi này.
Bởi đơn giản là người dân nơi đây còn mải mê với việc tu tập Phật giáo.
Bởi họ còn lo làm cách nào để giữ cho nền văn hóa truyền thống đặc sắc của mình không bị mai một.
Và một điều quan trọng nữa là lo bảo vệ môi trường tự nhiên đang nuôi dưỡng họ.
Bhutan có đủ điều kiện để trở thành một vương quốc du lịch.
Nhưng người Bhutan không bận tâm.
Họ không muốn bị rơi vào bẫy quá tải du lịch mà nhiều nước khác đang gặp phải.
Đức vua của họ Jigme Singye Wangchuck từng tuyên bố.
Giá trị cao, tác động thấp.
Du lịch ở Bhutan là vậy.
Chúng tôi quan niệm khách đến nhiều thì giá phải tăng.
Miễn sao khách chấp nhận được.
Và người dân cũng hưởng lợi cao hơn để hai bên đều vui thì.
Đó mới là hạnh phúc.
Chúng tôi giám sát kỹ hành vi của khách, không chấp nhận những vị khách gây rối dù họ có trả bao nhiêu tiền.
Khoản phí thị thực áp đặt với du khách bao gồm cả phí phát triển bền vững được chính phủ Bhutan sử dụng vào việc phát triển các dự án cơ sở hạ tầng, giáo dục và chăm sóc y tế cho người dân Bhutan.
Thay vì rơi vào túi cá nhân, nguồn tiền có được từ du lịch được đầu tư trực tiếp vào cộng đồng địa phương.
Chính điều này đã giúp cho Vương quốc Bhutan có thể cung cấp chăm sóc y tế miễn phí.

Để phát triển du lịch bền vững, chúng tôi chú ý nhiều đến yếu tố trách nhiệm, tối thiểu hóa những yếu tố ngoại lai, giám sát kỹ hành vi của khách. Started only in 1944. It was owned by the government and advertised.
Khi đưa khách đến các cộng đồng, các hãng lữ hành phải nghiên cứu kỹ thời điểm phù hợp để không làm ảnh hưởng đến cuộc sống cư dân.
Du khách quốc tế đầu tiên đến Bhutan là vào thập niên 1990.
Và chính quyền nước này luôn thận trọng trước tác động từ khách nước ngoài.
Điều bắt buộc là phải xin thị thực và đăng ký tour qua các công ty lữ hành Bhutan hoặc đối tác quốc tế với mức phí trung bình hơn 250 đô la mỗi ngày.
Với 250 đô la một ngày, du khách sẽ được nghỉ tại khách sạn có tiêu chuẩn tối thiểu 3 sao với 3 bữa ăn. Because of our various locations, we really are one with the community. Back, it's about 6 weeks.
Hướng dẫn viên được cấp phép người Bhutan hỗ trợ suốt kỳ nghỉ, bao mọi chi phí di chuyển và vé vào cửa mọi điểm tham quan.
Ngoài ra, chính phủ Bhutan sẽ trích 65 đô la từ khoản thu của du khách để phân bổ cho công tác bảo tồn môi trường.
Phát triển cơ sở hạ tầng, giáo dục và dịch vụ y tế miễn phí toàn dân.
Khoản chi phí không nhỏ này không làm nản lòng những du khách đam mê khám phá miền đất lạ như Bhutan.
Đất nước không carbon đầu tiên trên thế giới và duy nhất đo lường chất lượng cuộc sống bằng chỉ số hạnh phúc quốc gia.
Chứ không phải bằng tổng sản phẩm quốc nội.
Chính sách du lịch có phần bảo thủ của Bhutan tỏ ra hiệu quả như một tấm khiên bảo vệ vương quốc này khỏi các tác động bất lợi. It started only in 1974. And it was run by the government. And
Bhutan có mọi khả năng và cơ hội để giữ vững vị thế của một điểm đến phát triển du lịch bền vững hàng đầu thế giới.
Bằng việc bỏ qua du lịch đại chúng để tiếp nhận khách du lịch có chọn lọc hơn.
Bhutan đã thu về nguồn ngân sách quý giá mà không lâm vào tình trạng quá tải du lịch.
Trong khi cả thế giới lao đao trước cơn khủng hoảng kinh tế.
Trước tình trạng thiên nhiên bị hủy hoại và khí hậu nóng lên.
Thì riêng một mình quốc gia nhỏ bé Bhutan lại càng nổi lên như một quốc gia hạnh phúc.
Đã định hướng được cách phát triển bền vững, lâu dài và hiệu quả.
Phá rừng để làm giàu thì quá dễ.
Ở Bhutan, chúng tôi tin rằng đó không phải là cách để thịnh vượng dài lâu.
Chỉ có cách bảo vệ thiên nhiên, môi trường, chăm sóc cho chất lượng cuộc sống người dân.
Thì một quốc gia mới thực sự được coi là phát triển.
Du lịch không thể trở thành gánh nặng hay làm biến dạng môi trường sinh thái.
Thật khó tin là với chính sách thận trọng như vậy, du lịch vẫn trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của Bhutan.
Mang lại gần 85,4 triệu đô la Mỹ cho đất nước này vào năm 2000.
Tổng doanh thu đến từ ngành du lịch tại Bhutan hiện chỉ đứng sau thủy điện.
Tuy nhiên, chiến lược phát triển du lịch bền vững của Bhutan đang rơi vào thế khó.
do sự bùng nổ của dòng khách du lịch
Dòng khách du lịch trong khu vực mà chủ yếu đến từ Ấn Độ.
Du khách đến từ quốc gia này không phải tuân thủ mức chi tiêu tối thiểu 250 đô la.
Mà Bhutan áp dụng đối với các du khách quốc tế cũng không phải qua các công ty du lịch.
Nên du khách Ấn Độ có thể đi du lịch tự túc đến Bhutan theo nhóm du lịch.
Không cần thuê hướng dẫn viên.
Và còn gì tuyệt vời hơn khi bạn có thể tránh nóng và không khí ô nhiễm.
Ở quốc gia láng giềng có khí hậu mát mẻ như Bhutan.
Chính điều này đang làm cho các công ty du lịch quốc tế cao cấp.
Trong khi lượng khách quốc tế ở xa chỉ tăng khoảng 7% một năm.
Thì lượng khách du lịch từ các quốc gia láng giềng tăng tới 25.
Đã có không ít người băn khoăn.
Cứ theo đà này, tôi không biết Bhutan có thể tiếp tục duy trì.
Như một điểm đến cao cấp, độc và lạ trong bao lâu.
Tuy nhiên, du khách Ấn Độ thường mang theo tiền rupee tới Bhutan.
Trong khi Bhutan lại nhập khẩu tới 85% hàng hóa từ Ấn Độ.
Hội đồng Du lịch Bhutan đang đề xuất.
Thu thuế phát triển bền vững đối với du khách trong khu vực.
Giống như các khách du lịch quốc tế ở xa.
Bên cạnh đó là chiến lược đa dạng hóa sản phẩm với khoản đầu tư.
Lên tới 22 triệu đô la, gồm trải nghiệm các môn thể thao mạo hiểm.
Lễ hội vùng cao và các tour du lịch di sản.
Ở khu vực phía đông và trung tâm.
Vương quốc Rồng Sấm hiện vẫn còn chậm phát triển về kinh tế.
Và là một trong những đất nước nghèo nhất thế giới.
Lựa chọn kinh tế hay môi trường.
Chính phủ Bhutan vẫn đang rất nỗ lực.
Duy trì sự cân bằng này.